Tác phẩm nặng tới gần 55 kg. Cả hai cho biết họ muốn kết hợp tình yêu dành cho thần thoại Hy Lạp với thách thức tạo ra một tác phẩm điêu khắc có kích thước lớn như ngoài đời thực.
Nhằm thu hút sự chú ý của mọi người đến vấn đề nhập cư, một nghệ sĩ người Pháp đã dựng tác phẩm cao gần 20 mét ở gần biên giới giữa Mỹ và Mexico.
Tác phẩm thể hiện hình ảnh cậu bé Mexico nắm chặt hàng rào và nhìn qua các bức tường bằng thép chia cắt Mỹ và Mexico.
Tác phẩm được ra mắt công chúng đúng thời điểm Tổng thống Donald Trump đóng chương trình DACA.
Một chương trình bảo hộ trẻ em nhập cư trái phép vào Mỹ.
Đây là một cuộc thi thú vị được tổ chức thường niên tại thị trấn Ramsbottom của Anh.
Trong đó, người chơi sẽ dùng bánh pudding đen để ném càng nhiều chiếc bánh mì lớn rơi xuống khỏi giá cao càng tốt.
Truyền thống ném bánh pudding này bắt nguồn từ một trận đánh vào thế kỷ 15 khi các binh lính bắn hết đạn đá và phải dùng bánh pudding và bánh mì để tấn công kẻ thù.
các nhà nghiên cứu ở vân lan đã tìm ra cách tạo ra một bánh pudding đen
Cách tạo ra thực phẩm từ điện và carbon dioxide thu được trong không khí.
Thông tin này sẽ mở đầu phần tin sáng tạo của chúng tôi ngày hôm nay. Mời quý vị cùng theo dõi.
Trong nghiên cứu, các nhà khoa học dùng điện gió, năng lượng mặt trời để điện phân hỗn hợp nước, carbon dioxide và vi khuẩn trong lò phản ứng sinh học có kích thước bằng một tách cà phê.
Quá trình này tạo ra loại bột chứa khoảng 50% protein, 25% carbohydrate cùng chất béo và axit nucleic, phù hợp tiêu chí thực phẩm căn bản.
các nhà nghiên cứu đặt ra một bản thân
Mục tiêu tăng hiệu suất sử dụng năng lượng gấp 10 lần so với phương pháp sản xuất thực phẩm hiện nay.
Nghiên cứu đang trong giai đoạn đầu và chưa có tính thực tiễn vì quá trình tạo ra 1 gam bột protein mất tới 2 tuần.
Theo ước tính, cần đến một thập kỷ để phát triển hệ thống có khả năng sản xuất bột dầu protein trên quy mô lớn.
Giải pháp của các nhà khoa học có thể giúp đáp ứng nhu cầu lương thực cho dân số thế giới dù không chăn nuôi hay trồng trọt.
Ngoài thực phẩm cho con người, các nhà nghiên cứu đồng thời phát triển loại protein làm thức ăn cho gia súc, gia cầm.
Một đơn vị chuyên sản xuất các loại quần áo thể thao của Anh mới đây đã cho ra mắt loại áo khoác có thể tự phát ra ánh sáng trong bóng tối.
Chiếc áo sẽ tự phát ra ánh sáng màu xanh lá cây khi người mặc đi vào môi trường tối, nhờ trên vải có chứa bột huỳnh quang có khả năng hấp thụ năng lượng.
Để nạp năng lượng cho áo, bạn chỉ cần cho áo tiếp xúc với bất kỳ nguồn ánh sáng nào, từ ánh sáng đèn flash của điện thoại cho đến ánh sáng đèn studio.
Cường độ ánh sáng càng mạnh và thời gian tiếp xúc càng lâu thì áo càng phát sáng được lâu.
Nếu bạn phơi chiếc áo dưới nắng khoảng 2 tiếng đồng hồ thì nó sẽ sáng liên tục tới 12 tiếng đồng hồ.
Màu xanh của chiếc áo có được là bởi trên vải có chứa bột huỳnh quang, có khả năng hấp thụ năng lượng.
Hợp chất sẽ nằm sâu bên trong sợi vải, giúp tránh bị rửa trôi khi giặt.
Theo các nhà sáng chế, áo khoác tự phát sáng rất hữu ích trong việc hạn chế sự nguy hiểm cho những người thích chạy bộ hay các vận động viên đạp xe xuyên đêm.
Các nhà khoa học mới đây đã giải mã được những hành động đáng yêu của loài chó.
Theo đó, một vài đặc điểm trong các đoạn gen làm cho chó nhà dễ thương hơn chó sói.
và khiến cho một số gia đình đẹp hơn

Các nhà khoa học này rút ra kết luận loài chó hòa đồng hơn loài sói.
Khi so sánh 18 con chó, cả thuần chủng lẫn không thuần chủng.
Với 10 con sói được nuôi dưỡng trong chuồng từ nhỏ ở viện giáo dục tại Indiana.
Kết quả cho thấy cả hai nhóm chó đều mừng chủ.
Nhưng loài chó có xu hướng tương tác với con người trong thời gian lâu hơn nhiều so với loài sói.
Thậm chí khi chúng gặp người lạ.
Nhóm nghiên cứu phát hiện một vùng gen trên nhiễm sắc thể số 6 ở chó.
Rất giống với những người mắc hội chứng Williams.
Một dạng rối loạn phát triển.
Khiến người bệnh bị thiểu năng.
Nhưng lại làm cho họ rất thân thiện và thích nói chuyện.
Hội chứng này có nguyên nhân từ việc mất một phần nhiễm sắc thể số 7.
Vùng tương tự nằm trên nhiễm sắc thể số 6 ở chó.
Vốn rất quan trọng trong quá trình tiến hóa của chúng.
Hãng Panasonic mới đây đã tạo ra một chiếc tủ lạnh có khả năng nhận diện giọng nói.
Và tự động chạy tới chân giường của bạn.
Panasonic cho rằng chiếc tủ lạnh này sẽ là trợ thủ đắc lực.
Cho các buổi tiệc, sẵn sàng mang rượu và đồ uống lạnh đến tận bàn khi cần thiết.
Và vào cuối bữa ăn, bạn có thể cho các loại chai lọ đã dùng hết vào trong đó.
Để nó mang vào nhà bếp giúp bạn.
Phương thức hoạt động của chiếc tủ lạnh này cũng giống như những con robot máy hút bụi.
Tự động định hướng sàn nhà để tránh va phải chướng ngại vật.
Tuy nhiên, theo những gì Panasonic biểu diễn tại triển lãm công nghệ IFA.
Khả năng phản hồi với mệnh lệnh của chiếc tủ lạnh này có vẻ không nhanh nhạy cho lắm.
Đây chỉ là một sản phẩm thử nghiệm Panasonic và họ sẽ chưa tung nó ra thị trường.
Ít nhất trong vòng 3 đến 4 năm nữa.
Ý tưởng về chiếc gương thần trong chuyện Bạch Tuyết và Bảy Chú Lùn đã được hiện thực hóa.
Chiếc gương này có tên là Hi Mirror.
Nó là một chiếc gương thông minh có thể chẩn đoán tình trạng làn da.
Và cho bạn biết có vấn đề gì đáng lo ngại hay không.
Nó có thể phát hiện mụn, tàn nhang hoặc một lớp trang điểm không đạt.
Rất lịch sự, nó không chê bai phũ phàng chủ nhân.
Mà lại đưa ra những lời khuyên nhiệt tình để bạn cải thiện làn da của mình.
Chiếc gương thông minh này còn đi kèm với một chiếc cân thông minh.
Để nhắc nhở bạn không chỉ về việc chăm sóc da mặt mà còn duy trì vóc dáng nữa.
Khi nói đến giấc mơ Mỹ, người ta vẫn thường nghĩ đến niềm tin.
Vào việc theo đuổi mục tiêu giàu có và thành công bằng nỗ lực và siêu năng.
Thế nhưng, giờ đây có một giấc mơ Mỹ khác đang hiện diện trong cuộc sống của một bộ phận người dân Mỹ.
Giấc mơ này khuyến khích họ rời bỏ thành phố ngột ngạt, tạm xa lánh công việc nhàm chán.
Mua một chiếc xe van và bắt đầu chặng đường mới đi tìm hạnh phúc.
Đối với nhiều người, được du lịch khắp nơi là niềm mơ ước.
Du lịch mang lại cơ hội trải nghiệm mới, khiến cho cuộc sống thường ngày bớt đi sự nhàm chán và nhiều hứng khởi hơn.
Ngày càng có nhiều người dân Mỹ theo đuổi đời sống du mục này.
Anh Philip LeBlanc là một người mẫu chuyên nghiệp, nhưng cuộc sống phù hoa ở Beverly Hills không làm anh thấy hạnh phúc.
Anh quyết định rời căn biệt thự lớn, dọn vào trong chiếc xe van và bắt đầu cuộc đời nay đây mai đó.
Philip chưa bao giờ hối hận về quyết định đó của mình.
Chiếc xe van của tôi là một chiếc Ford đời 2011, đã chạy được 15 vạn cây số và chưa bao giờ phải sửa chữa.
tôi có chỉnh sửa nặng
Tôi có chỉnh sửa một số chi tiết để cho nó phù hợp hơn với những chặng đường dài cũng như để tiện sinh hoạt trên đó.
Trên nóc chiếc xe là một chiếc bàn dã ngoại, một chiếc ba đơ sốc, một thuyền kayak và một chiếc ván trượt.
Những món đồ cồng kềnh không thể cho vào trong xe.
Thêm vào đó là một túi chứa được khoảng 18 lít nước.
Trên những quãng đường di chuyển, nước nóng lên từ ánh mặt trời và Philip sử dụng lượng nước này nấu ăn, rửa bát đĩa và tắm.
Nội thất chiếc xe cũng đã được hoán cải.
Hai dãy ghế sau được gỡ bỏ.
Thay vào đó là những món đồ gỗ được gắn cố định, đủ để đáp ứng những nhu cầu tối thiểu hàng ngày.
Và chừng đó là đủ cho hành trình khám phá thiên nhiên của Philip.
Anh được tiếp sức bởi những cảnh quan tuyệt đẹp.
Philip cho biết bí quyết hạnh phúc là không bao giờ ở một chỗ lâu quá 3 tuần.
Khi còn đi học, tôi từng nghe các thầy cô ở trường khuyên là hãy theo đuổi ước mơ của mình.
Và đây chính là giấc mơ thành sự thật của tôi.
Sống trong một chiếc xe van và kết nối bản thân với thiên nhiên.
Tôi đã học được rất nhiều từ các chuyến đi và điều đó làm tôi cảm thấy cuộc sống này có thêm giá trị.
Thiên nhiên giờ đây giống như một ngôi nhà khổng lồ của tôi vậy.
Nhiều người hỏi tôi anh có giàu có hay không.
Bản thân tôi cảm thấy cuộc sống này khiến cho tôi trở thành một triệu phú.
Không chỉ anh Philip, hiện có rất nhiều người dân Mỹ khác cũng đã chọn lối sống tự do tự tại cùng chiếc xe của mình.
Chị Angie đã sống 3 năm nay trên chiếc xe van này.
Với chị, điều thú vị nhất của cuộc sống trên xe van chính là việc chứng kiến cảnh quan ngoài cửa sổ thay đổi mỗi ngày.
Tôi đã bỏ việc, bán ngôi nhà đang sống, cho đi nhiều thứ thừa thãi và chỉ giữ lại những gì thật cần thiết cho chiếc xe van.
Đến cuối cùng, tôi đã có được nhiều thứ hơn sau chuyến hành trình này.
Tôi lấy lại được sự tự tin, những cơ hội việc làm mới, những người bạn mới.
Niềm tin và sự kiên trì khi bạn theo đuổi niềm đam mê sẽ giúp bạn có được một cuộc sống hạnh phúc hơn.
Thế nhưng, cuộc sống trên xe van không hẳn là câu chuyện cổ tích.
Đó là cuộc sống thật với rất nhiều khó khăn.
Và những người lựa chọn cuộc sống này phải hết sức nỗ lực, đặc biệt là với những phụ nữ.
Với Angie, chị không thể tắm gội thường xuyên khi sống trên xe van.
Có những khi 4 ngày liền chị mới được tắm một lần.
Bởi thế, để che giấu tình trạng cơ thể, Angie lựa chọn những bộ quần áo phù hợp và.

Có những ngày tôi cảm thấy mình là người khôn ngoan nhất thế giới.
Vì đã sống cuộc sống đem đến cho mình nhiều sự tự do.
Nhưng cũng có những thời điểm khó khăn và mệt mỏi, làm tôi chỉ muốn quay trở về cuộc sống tiện nghi trước đây của mình.
vì đã sống cuộc sống đem nay cho mình nhiều sự tự do nhưng cũng có những thời điểm khó khăn và mệt mỏi làm tôi chỉ muốn quay trở về cuộc sống tiện nghi trước đây của mình
Có thể sẽ giúp ích khá nhiều cho những người muốn tiết kiệm.
Cách đây vài năm, cặp vợ chồng Tyler và Sarah tiêu tốn tới 18.000 đô la Mỹ mỗi năm chỉ.
Cho việc thuê nhà. Và với khí hậu ôn hòa ở các bang miền Nam nước Mỹ, họ nhận ra rằng mình hoàn.
Toàn có thể sống trong một chiếc xe van và tiết kiệm tiền. Hai người sống trong chiếc xe van cùng.
Với hai con chó cưng, với một lò sưởi di động. Bình nước được họ đổ đầy tại nơi làm việc.
Điện từ pin mặt trời và một nhà vệ sinh di động nhỏ.
Chúng tôi thường chọn đỗ quanh những tòa nhà trung cư, nơi người ta thường không quen biết hàng xóm.
Nếu như đỗ trước cửa những căn nhà riêng, có thể sẽ gặp nhiều phiền toái hơn với chủ nhà.
Hầu hết những người chọn cuộc sống trên xe van đều phải học cách kiếm sống dọc đường, từ việc.
Chụp ảnh đến viết lách, mỗi con người ở trên xe đều phải tập thích nghi với cuộc sống mới trong.
Điều kiện thiếu thốn và tự nuôi mình trong khi vẫn tiếp tục chuyến hành trình dài.

Là một vận động viên lặn chuyên nghiệp, vì niềm vui xê dịch cũng đã bán căn hộ chung cư để mua một chiếc xe van.
Hoán cải. Anh đã trải nghiệm hàng chục nghìn km khắp nước Mỹ một mình.
Có đôi khi phần mềm chỉ đường bị sai, tôi đi lạc và cảm thấy chán nản hay cô đơn.
Căng thẳng, nhưng trên hết, lựa chọn cuộc sống trên xe van là một trải nghiệm mở mang đầu óc.
Cho dù là khó khăn đến đâu đi nữa, không ai trong số những cư dân trên xe van cảm.
Thấy hối tiếc vì đã chọn cuộc sống này. Điều khiến những cư dân xê dịch mong ước nhất là trên xe van.
Ngôi nhà di động của họ có mạng internet ổn định.
Những bức tranh tường lớn minh họa cuộc sống của những người phụ nữ da đen mạnh mẽ.
Truyền cảm hứng đang được thực hiện ở London. Nghệ sĩ đường phố có biệt danh Rap.
Tác giả của loạt tranh hy vọng những bức chân dung nổi bật này sẽ truyền tải thông điệp tích cực.
Đến một nhóm dân số thường chịu nhiều thiệt thòi trong xã hội. Những hình ảnh này cũng sẽ kết thúc.
Chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.